Ngày 22 tháng 10, Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình tiến hành kiểm tra đột xuất kho hàng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Cường Thịnh 18 thuộc địa bàn xóm Đễnh, xã Dân Hòa, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Tại đây, các cơ quan chức năng đã phát hiện nhiều thùng phi hóa chất và hàng hóa thành phẩm.
Gắn nhãn thuốc bảo vệ thực vật các loại chưa rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên 1.200 thùng thuốc trừ cỏ thành phẩm.
Nhãn hiệu Lan Giúp 480 SL, trong đó mác gấu đỏ là 210 thùng, trâu đen 204 thùng, trâu đỏ 330 thùng.
Bò vàng 480 thùng, 35 thùng thuốc trị bệnh thực vật thành phẩm Wiusupo, 120 bao thuốc trừ sâu dạng bột.
Chlorpyrifos, 600 bao hóa chất Nidosamit 70%, 74 thùng phi hóa chất INIP 650 FE.
Cùng nhiều bao bì sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật chưa đóng gói.
Được biết số lô hàng trên thuộc công ty cổ phần nông dược Nhật Thành.
Có trụ sở tại thôn Vũ Lăng, xã Dân Hòa.
huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội do ông Phạm Văn Tiến là giám đốc.
Hiện vụ việc đã được công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiến hành lập biên bản tạm giữ, niêm phong toàn bộ số hàng hóa trên để phục vụ công tác xác minh điều tra làm rõ.